Liên bang Nga. Lễ đón chính thức Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam được tổ chức trọng thể ngay tại sân bay Vnukovo 2.
Quân nhạc cử quốc thiều Việt Nam và Liên bang Nga, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng duyệt đội danh dự, đội quân danh dự diễu binh trong tiếng nhạc hùng tráng.
Các quan chức Nga cùng đông đảo cán bộ, nhân viên đại sứ quán và cộng đồng người Việt Nam tại Liên bang Nga nồng nhiệt chào đón Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam sang thăm chính thức Liên bang Nga.
Chuyến thăm của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nhằm khẳng định chủ trương nhất quán của Việt Nam.
Coi Nga là đối tác ưu tiên hàng đầu trong chính sách đối ngoại, thúc đẩy quan hệ đối tác chiến lược toàn diện với Liên bang Nga đi vào chiều sâu, thực chất và hiệu quả.
Theo lịch trình, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng sẽ tiến hành hội kiến với Thủ tướng Liên bang Nga Dmitry Medvedev tại nhà khách chính phủ.
Tiếp tục chuyến làm việc tại tỉnh Kon Tum, chiều nay Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và đoàn công tác của chính phủ đã làm việc với lãnh đạo chủ chốt của tỉnh Kon Tum.
Về tình hình phát triển kinh tế xã hội, quốc phòng an ninh 8 tháng đầu năm và những tháng còn lại của năm 2015.
Phát biểu tại hội nghị, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc biểu dương những nỗ lực của tỉnh Kon Tum trong triển khai thực hiện nghị quyết Đại hội 12 của Đảng và nghị quyết Đại hội 15 Đảng bộ tỉnh.
Thủ tướng nhấn mạnh Kon Tum đã chú trọng làm tốt công tác quan hệ quốc tế với các nước láng giềng như Lào, Campuchia, quan tâm giải quyết tốt vấn đề dân tộc, có hướng phát triển đúng đắn đối với cây sâm Ngọc Linh.
Thủ tướng cũng chỉ rõ bên cạnh những kết quả đạt được trong phát triển kinh tế xã hội, tỉnh Kon Tum vẫn còn một số hạn chế như thu nhập bình quân đầu người thấp.
Việc xây dựng thương hiệu cho các sản phẩm trên thị trường còn ít, phát triển doanh nghiệp còn gặp nhiều khó khăn, chỉ số năng lực cạnh tranh cấp tỉnh và chỉ số quản trị hành chính công chậm được cải thiện.
Thủ tướng đề nghị tỉnh Con Tum tiếp tục nỗ lực tìm kiếm các nguồn lực để đầu tư phát triển, chú trọng phát triển dược liệu, nhất là sâm Ngọc Linh.
Thủ tướng ghi nhận các kiến nghị của tỉnh Con Tum để xem xét giải quyết trong thời gian tới.
Trước đó trong buổi sáng và đầu giờ chiều nay, mùng 5 tháng 9, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và đoàn công tác đã dự lễ khai giảng năm học mới tại trường dân tộc nội trú huyện Tumorong, dự lễ cắt băng khánh thành Trung tâm Quốc gia nghiên cứu và phát triển sâm Ngọc Linh tại huyện Đắc Tô.
Chiều nay, đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tổ chức Trung ương đã tới thăm và chúc mừng Đài Tiếng Nói Việt Nam nhân kỷ niệm 73 năm thành lập.
Đồng chí Phạm Minh Chính chúc mừng những thành tựu của Đài Tiếng Nói Việt Nam trong 73 năm qua đã được Đảng, Nhà nước ghi nhận thông qua việc tặng thưởng những huân chương, danh hiệu cao quý nhất của đất nước.
Đồng thời đề nghị cán bộ nhân viên của đài tiếp tục phát huy truyền thống, thích ứng với điều kiện mới, đó là xây dựng nền dân chủ xã hội chủ nghĩa, xây dựng nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa, xây dựng nền kinh tế thị trường xã hội chủ nghĩa, kết hợp hài hòa giữa nhà nước, thị trường, xã hội, thích ứng với sự.
Triển của khoa học và công nghệ, đào tạo đội ngũ cán bộ vừa hồng vừa chuyên. Đồng chí Phạm Minh Chính đã gợi mở Đài Tiếng Nói Việt Nam, đặc biệt là các hoạt động tuyên truyền về công tác xây dựng Đảng, bắt tay vào chuẩn bị cho Đại hội 13 về công tác tuyên truyền cũng như công tác nhân sự.
Theo đúng chỉ đạo của Bộ Chính trị, Ban Bí thư, Tổng Giám đốc Nguyễn Thế Kỷ bày tỏ mong muốn trong quá trình phát triển của Đài Tiếng Nói Việt Nam sau này sẽ tiếp tục nhận được sự quan tâm, chỉ đạo, khích lệ của các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Chính phủ.
Để Đài Tiếng Nói Việt Nam luôn xứng đáng với sự tin yêu của Đảng, Nhà nước và nhân dân.
Thưa quý vị, sáng nay gần 23 triệu học sinh sinh viên cả nước đã đến trường dự lễ khai giảng năm học mới 2018-2019. Sau đây là tổng hợp của truyền hình Nhân dân.
Để ổn định tổ chức bộ máy trước thềm năm học mới.
Ngành giáo dục và đào tạo đã tiến hành sáp nhập 99 trường mầm non, tiểu học, trung học cơ sở thành 49 trường mầm non, tiểu học và trung học cơ sở.
Công tác tuyển sinh được thực hiện tập trung, hoàn thành mục tiêu trẻ ra lớp với tỷ lệ cao nhất.
Trước đó cuối tháng 8, đầu tháng 9, mưa to kéo dài trên địa bàn toàn tỉnh đã gây những thiệt hại nặng nề về người và tài sản.
Nhưng rất may cơ sở vật chất của ngành giáo dục và đào tạo trong tỉnh không bị ảnh hưởng lớn.
Đến ngày năm tháng 9, giao thông đến các đơn vị, điểm trường cơ bản đã thông suốt.
Chỉ còn xã Tiền Phong, huyện Đà Bắc do đường bộ sạt lở nên học sinh phải đi thuyền đến trường dự khai giảng.
Xã Suối Quyền, huyện Văn Chấn có 5 thôn, 100% là đồng bào dân tộc thiểu số như Giao, Mông, Thái.
Trường tiểu học và trung học cơ sở xã Suối Quyền là một trong những trường bị thiệt hại nặng nề bởi cơn bão số 3 vào cuối tháng 7 vừa qua.
Trường có 4 điểm trường lẻ.
Trong đó có một điểm trường ở thôn Vàng Ngần bị sập đổ hoàn toàn.
Sau lũ với điều kiện của nhà trường còn gặp nhiều khó khăn.
Nhưng với quyết tâm đồng lòng của các thầy giáo, cô giáo và phụ huynh học sinh.
Các em học sinh đã kịp khai giảng năm học mới.
Sau mưa lũ, huyện Văn Chấn có 5 điểm trường bị hư hỏng, hơn 400 học sinh bị ảnh hưởng.
Nhiều học sinh phải bỏ học do giao thông đi lại rất khó khăn.
Cứ đến dịp khai giảng hàng năm.
Trường phổ thông dân tộc bán chú tiểu học Nậm Trà, tỉnh Lai Châu.
Lại phải lo đón các em học sinh tựu trường trong điều kiện nước sông suối dâng cao.
và đường xá đi lại khó khăn.
Tuy nhiên, thầy và trò ở các trường học trên địa bàn xã Nậm Trà.
Vẫn bảo đảm chất lượng dạy và học.
Năm học 2017 2018, trường trung học cơ sở Nậm Trà.
Có học sinh đạt giải nhất môn hóa học cấp tỉnh.
Ngoài ra, nhiều em học sinh của trường tiểu học.
Còn đạt giải cao tại hội thi toán tiếng Việt huyện Nậm Nhùn.
Tỷ lệ huy động học sinh ra lớp luôn đạt trên.
Sáng nay mùng 5 tháng 9, cùng với cả nước hơn 783.000 học sinh.
Và hơn 53 giáo viên tỉnh Nghệ An.
Đã tưng bừng chào đón lễ khai giảng năm học mới.
Năm học mới 2018 2019, ngành giáo dục và đào tạo tỉnh Nghệ An.
Đặt ra các nhiệm vụ trọng tâm và quyết tâm thực hiện hiệu quả.
Tạo niềm tin cho phụ huynh và xã hội.
Đó là chấm dứt các hiện tượng tiêu cực.
Trong giáo dục, tình trạng lạm thu, dạy thêm học thêm trái quy định.
Bạo lực đạo đức văn hóa học đường, tình trạng thiếu trường lớp giáo viên.
Lễ khai giảng năm học mới được các trường trên địa bàn tỉnh Nghệ An tổ chức.
Gồm hai phần, phần lễ và phần hội ngắn gọn.
Nhưng đảm bảo đầy đủ ý nghĩa của ngày hội toàn dân đưa trẻ đến trường.
Hòa chung với không khí tưng bừng của ngày khai trường trên cả nước.
Điểm trường từ bậc học mầm non đến trung học phổ thông.
Ở thành phố Cần Thơ.
đã đồng loạt tổ chức lễ khai giảng năm học mới hai nghìn mười tám hai nghìn mười chín
Năm học vừa qua, ngành giáo dục và đào tạo thành phố Cần Thơ.
Đã gặt hái được nhiều kết quả đáng khích lệ.
Điển hình là dẫn đầu số học sinh giỏi quốc gia trong khu vực đồng bằng sông Cửu Long.
Phát huy những kết quả đã đạt được.
Trong năm học mới này, ngành giáo dục và đào tạo thành phố Cần Thơ.
Tiếp tục tập trung mọi nguồn lực chăm lo cho sự nghiệp giáo dục và đào tạo.
Thực hiện thắng lợi nhiệm vụ năm học, hướng tới mục tiêu đổi mới căn bản.
Và toàn diện giáo dục và đào tạo, đáp ứng yêu cầu công nghiệp hóa.
Hiện đại hóa trong điều kiện kinh tế thị trường định hướng xã hội chủ nghĩa và hội nhập quốc tế.
Cũng trong sáng nay, gần 157.000 học sinh các cấp học phổ thông ở tỉnh Hậu Giang.
Hân hoan chào đón năm học mới 2018 2019.
Tại trường trung học cơ sở Hoàng Diệu, xã Vị Tân, thành phố Vị Thanh.
Hơn 700 học sinh dự lễ khai giảng năm học mới dưới cơn mưa rào.
Theo ngành giáo dục và đào tạo tỉnh Hậu Giang.
Hiện chưa có số liệu thống kê cụ thể, nhưng ở tất cả các trường học.
Đều có các tổ chức mạnh thường quân, nhà hảo tâm tặng rất nhiều suất học bổng.
Xe đạp trong dịp lễ khai giảng năm học mới 2015.
Đây sẽ là động lực tiếp sức cho các em học tốt trong năm học mới này.
Tại tỉnh Bạc Liêu, sáng nay có hơn 370 trường học từ mầm non đến trung học phổ thông.
Đã rộn ràng náo nức trong ngày khai giảng năm học mới.
Để chuẩn bị cho năm học mới, tỉnh Bạc Liêu đã chi gần 35.
tỷ đồng cho công tác sửa chữa, nâng cấp cơ sở vật chất.
Mua sắm thiết bị, đồ dùng dạy học.
Ngoài ra, chính quyền từ tỉnh đến các xã đã đầu tư hàng trăm tỷ đồng xây dựng mới.
Nâng cấp nhiều trường học khang trang, đáp ứng yêu cầu dạy và học trong thời kỳ mới.
Hôm nay học sinh cả nước hân hoan chào đón lễ khai giảng năm học mới 2016.
Ngoài những học sinh ở vùng đặc biệt khó khăn, vùng ảnh hưởng bởi bão lũ thiên tai.
Thì học sinh khuyết tật có lẽ là đối tượng thứ hai.
Cần có sự chung tay của cả xã hội để các em có được cơ hội tiếp cận với giáo dục một cách bình đẳng hơn.
theo lộ trình của ngành giáo dục thì đến tháng chín năm học hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi
Học sinh lớp 1 sẽ bắt đầu được học sách giáo khoa mới.
Tuy nhiên, vấn đề làm sách giáo khoa cho học sinh chuyên biệt theo hệ thống sách giáo khoa mới.
Thì hầu như là chưa được bàn đến.
Đây chính là điều mà khiến cho thầy và trò các trường có học sinh chuyên biệt.
Đang hết sức lo lắng trước thềm năm học mới.
Cổng trường Trung học cơ sở Nguyễn Đình Chiểu, Hà Nội, sáng mùng 5 tháng 9.
Ngôi trường đặc biệt dành cho cả những học sinh không may mắn mất đi ánh sáng.
Hôm nay vui như một ngày hội.
Bên cạnh những học trò mắt sáng, có cả những em học sinh khiếm thị lần đầu tiên đi học.
Đa phần các em nhập học ở lứa tuổi từ 6 đến 12 tuổi.
Chăm sóc các bé khiếm thị bẩm sinh đã khó.
Đưa các bé tới trường để.
Hòa nhập cùng bạn bè dường như còn khó khăn hơn gấp bội với các bậc phụ huynh.
Cái cảm xúc nó vẫn y nguyên dâng trào như là ngày con mới học.
Mới bước vào năm học dự bị đầu tiên của trường.
Rất là xúc động mỗi khi các con được dự lễ khai giảng.
Rất là xúc động khi mà nhìn thấy các con khiếm thị của trường mình mà lên biểu diễn văn nghệ.
Tôi cảm thấy là rất vinh dự khi mà con tôi được tham gia vào một cái môi trường tốt như thế này ấy.
Cùng chung niềm vui với học trò trong ngày khai trường.
Nhưng hơn ai hết, những thầy cô giáo của ngôi trường chuyên biệt này hiểu rằng khó khăn đang chờ đợi họ ở phía trước.
Khi chỉ còn năm học này nữa thôi là thay sách giáo khoa.
Điều đó đồng nghĩa với việc họ phải tự giải quyết một khối lượng công việc rất lớn.
Để có được bộ sách giáo khoa chuyên biệt dành cho học sinh khiếm thị.
Vấn đề sách giáo khoa chữ nổi luôn luôn là một cái vấn đề mà không chỉ.
Là sự lo lắng của nhà trường mà còn cả của cha mẹ và của các em học sinh.
Để có được một bộ sách giáo khoa chữ nổi thì nhà trường phải có sự chuyển đổi.
Kênh hình và kênh chữ từ sách giáo khoa của học sinh không khuyết tật.
Sang hệ thống chữ Braille để làm sao học sinh có thể sử dụng được.
Với mục tiêu thay sách giáo khoa bắt đầu từ năm hai nghìn.
Không chỉ riêng trường Nguyễn Đình Chiểu mà tất cả các cơ sở giáo dục có học sinh khiếm thị.
Đều mong muốn Bộ Giáo dục và Đào tạo có kế hoạch đưa chương trình sách giáo khoa.
Cho học sinh khiếm thị triển khai song song với sách giáo khoa phổ thông hiện hành.
Để mọi trẻ em đều được hưởng quyền bình đẳng khi tới trường.
Theo tôi, tốt nhất là nếu mà Bộ Giáo dục cũng như là Chính phủ.
Cái này có lẽ phải chính phủ quan tâm thực sự đến cái đối tượng ấy.
Thì cần phải có một cái tiểu ban xây dựng ngay cái chương trình cho phù hợp với đối tượng đó.
Và cũng như thế thì căn cứ vào chương trình như thế đối tượng ấy.
Thì có một cái sách giáo khoa cùng đồng thời biên soạn cho cái đối tượng ấy.
Thì tôi nghĩ là mới kịp và không chỉ kịp mà vấn đề là nó mới đúng.
Vấn đề quan trọng nhất là Bộ Giáo dục và Đào tạo nên có kế hoạch và để tâm đến việc này.
Phải có một đơn vị đứng ra điều phối chung.
Có một hệ thống biên soạn và in ấn sách giáo khoa chữ nổi cho học sinh khiếm thị.
Bởi học sinh khiếm thị.
Cũng cần lắm sách giáo khoa khi đến trường.
Chuyển sang các thông tin quốc tế.
Thưa quý vị, truyền thông Hàn Quốc đưa tin.
Ngày hôm nay, nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un đã có cuộc gặp với phái đoàn đặc biệt của Hàn Quốc.
Tại cuộc gặp, nhà lãnh đạo Kim Jong Un đã tái khẳng định cam kết thiết lập hòa bình.
Cũng như là phi hạt nhân hóa bán đảo Triều Tiên.
Thông báo của phủ tổng thống.
Hàn Quốc cho hay nhóm đặc phái viên đã có cuộc gặp với nhà lãnh đạo Kim Jong Un.
Và chuyển thư của Tổng thống Moon Jae in tới nhà lãnh đạo Triều Tiên.
Theo người phát ngôn phủ Tổng thống Hàn Quốc Kim Eui-kyeom.
Dự kiến đoàn đặc phái viên Hàn Quốc sẽ rời Bình Nhưỡng về Seoul vào tối muộn cùng ngày.
Sau khi dự tiệc chiêu đãi.
Tuy nhiên, ông Kim Eui-kyeom chưa xác nhận thành phần những người tham dự buổi tiệc trên.
Về kết quả chuyến thăm, quan chức này cho biết cuộc họp báo thông báo kết quả chuyến thăm dự kiến.
Sẽ được tổ chức vào ngày 6 tháng 9. Mục đích tới Triều Tiên của phái đoàn đặc biệt Hàn Quốc.
Gồm 5 thành viên do ông Chung Eui-yong, Chủ tịch Hội đồng An ninh Quốc gia dẫn đầu.
Là nhằm thảo luận chi tiết cho cuộc gặp thượng đỉnh lần thứ ba giữa Tổng thống Moon Jae-in.
Và nhà lãnh đạo Kim Jong Un dự kiến diễn ra trong tháng này tại Bình Nhưỡng.
Hôm nay, Quốc hội Campuchia khóa 6 đã họp phiên đầu tiên dưới sự chủ trì của Quốc vương.
Phiên họp cũng có sự tham gia của nhiều nhà ngoại giao các nước ASEAN.
Và một số nước trong khu vực như là Trung Quốc, Nga và Ấn Độ, cùng đại diện của Liên Hợp Quốc.
Trong thông điệp hoàng gia đọc trước quốc hội mới, Quốc vương Sihamoni kêu gọi các nghị sĩ mới.
Trung thành với đất nước, hết lòng phục vụ nhân dân và nỗ lực hơn nữa để giúp người dân được hưởng quyền.
Tiếp cận bình đẳng đối với hệ thống giáo dục, việc làm.
Bên cạnh đó, Quốc vương Campuchia cũng nhấn mạnh các nghị sĩ cần thể hiện tinh thần đoàn kết.
Dân tộc mạnh mẽ. Phiên họp diễn ra dưới sự điều khiển của ông Heng Somrin.
Hiện là thủ tướng tạm quyền của Campuchia, với sự tham dự của 125 nghị sĩ đều thuộc Đảng Nhân dân.
Campuchia CPP cầm quyền. Theo lịch trình làm việc, các nghị sĩ trong ngày 6 tháng 9 sẽ bỏ phiếu bầu.
Chủ tịch và hai phó chủ tịch Quốc hội khóa mới, cũng như chính thức bầu lại ông Hun Sen vào vị trí.
thủ tướng nhiệm kỳ hai nghìn mười tám hai nghìn hai mươi ba
Chiều nay, Singapore và Malaysia đã nhất trí tạm hoãn triển khai dự án xây dựng đường sắt cao tốc.
Trị giá 17 tỷ đô la Mỹ.
Malaysia sẽ chịu những chi phí phát sinh do việc trì hoãn này.
Theo thỏa thuận được ký kết giữa Bộ trưởng Kinh tế Malaysia Azmin Ali và Bộ trưởng Vận tải.
Singapore Khaw Boon Wan, dự án tuyến đường sắt cao tốc nối liền hai nước sẽ được hoãn triển khai đến.
Tháng 5 năm 2020 và Malaysia sẽ trả cho chính phủ Singapore 15 triệu đô la Singapore chi phí do.
Việc trì hoãn này. Trong trường hợp dự án bị hủy vào cuối thời gian ân hạn, Malaysia sẽ thanh toán.
Tiền bồi thường cho Singapore.
Phía Malaysia giải thích nguyên nhân trì hoãn triển khai dự án là do nước này đang chịu gánh nặng nợ.
Công cao và nền kinh tế bị ảnh hưởng tiêu cực từ vụ bê bối của quỹ đầu tư nhà nước một Malaysia.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin thời sự cuối ngày của Truyền hình Nhân dân. Cảm.
ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi thân ái chào tạm biệt